Còn bây giờ là một số thông tin dự báo thời tiết.
Ngày hôm nay thì người dân cả nước bước vào ngày nghỉ đầu tiên trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Thời tiết được dự báo là rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Khi nhiệt độ cao nhất cũng chỉ 32 độ C và cũng chỉ xuất hiện ở một số địa phương.
Từ Bắc vào Nam trời có mây, nắng chan hòa.
Đặc biệt tại Phú Thọ, mưa sẽ không xuất hiện, thời tiết mát mẻ.
Điều quý vị cần lưu tâm khi tham gia hành hương là tuân thủ các quy định đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như phòng chống dịch, đeo khẩu trang trong suốt quá trình hành lễ.
Và thực hiện nếp sống văn minh tại khu vực di tích lịch sử Đền Hùng.